Trong khuôn khổ chuyến thăm Lào, ngày 10 tháng 10, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã đến thăm tỉnh Viêng Chăn, Lào.
Đồng chí Vi Đông Say Nha Sòn, bí thư, tỉnh trưởng và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Viêng Chăn.
Đã báo cáo với đoàn về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng của tỉnh Viêng Chăn.
Cũng như quan hệ hợp tác giữa tỉnh Viêng Chăn với các tỉnh thành của Việt Nam.
Khẳng định tỉnh Viêng Chăn sẽ luôn nỗ lực góp phần vào việc vun đắp.
Mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển đơm hoa kết trái.
Đồng chí Trần Quốc Vượng bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Viêng Chăn sẽ thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nghị quyết Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và nghị quyết Đại hội lần thứ 5 Đảng bộ tỉnh đề ra.
Đồng thời, đánh giá cao kết quả hợp tác giúp đỡ lẫn nhau giữa tỉnh Viêng Chăn với các tỉnh của Việt Nam trong thời gian qua.
Mong rằng trong thời gian tới, tỉnh Viêng Chăn tiếp tục mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác với thành phố Hải Phòng.
Tỉnh Hải Dương, tỉnh Yên Bái, tỉnh Nghệ An và các tỉnh thành của Việt Nam, nhất là hợp tác về quốc phòng, an ninh.